Thưa quý vị, Fidel Castro sinh ngày 13 tháng 8 năm 1900.
Ông là một trong những nhà lãnh đạo chủ chốt của cách mạng Cuba.
Những người ủng hộ Castro xem ông là một trong những nhà cách mạng kiệt xuất nhất nửa sau thế kỷ 20.
Là biểu tượng của sự ủng hộ về mặt tinh thần đối với nhân dân những nước có đời sống kinh tế thấp.
Hoặc là bị chính quyền trấn áp trên thế giới.
Ông đã loại bỏ nền kinh tế thị trường, thi hành chính sách kinh tế tập trung, kế hoạch hóa.
Chú trọng phát triển giáo dục và y tế của đất nước, loại bỏ nạn phân biệt chủng tộc, chấn áp các băng đảng tội phạm.
Và hôm nay nhân kỷ niệm 94 năm ngày sinh của nhà lãnh tụ vĩ đại này.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau đây.
Fidel Castro lên nắm quyền lực sau thắng lợi của cuộc cách mạng Cuba.
Lật đổ chế độ độc tài được Hoa Kỳ tài trợ của Fulgencio Batista.
Và một thời gian ngắn sau đó, ông trở thành Thủ tướng Cuba.
Năm 1965, ông trở thành bí thư thứ nhất của Đảng Cộng sản Cuba.
Và lãnh đạo cuộc chuyển tiếp Cuba trở thành một nhà nước cộng hòa.

Ông trở thành Chủ tịch Hội đồng Nhà nước cũng như Hội đồng Bộ trưởng.
Ông cũng giữ cấp bậc tối cao quân đội, tổng chỉ huy các lực lượng vũ trang Cuba.
Sau khi lật đổ nhà độc tài Fulgencio Batista.
Fidel Castro đã phải tiếp nhận một nền kinh tế yếu kém về cơ cấu.
Thịnh vượng bề ngoài và nhất thời.
Fidel đã đưa vào hệ thống chăm sóc y tế miễn phí.
Và bắt đầu một chương trình tiêm chủng toàn quốc.
Trong suốt giai đoạn lãnh đạo của mình.
Fidel rất quan tâm tới phúc lợi xã hội cho người dân.
Trước cuộc cách mạng, 23,6% dân số Cuba mù chữ.
Tại các vùng nông thôn, trên 50% dân số không biết đọc, biết viết.
Và 61% trẻ em không có cơ hội tới trường.
Fidel Castro đã yêu cầu các sinh viên thành phố về nông thôn để dạy người dân biết chữ.
Nhờ vậy nạn mù chữ được thanh toán.
Tháng 1 năm 1998, Fidel Castro đã nói.
về một trong những thành tựu mà ông coi là lớn nhất.
Trong cuộc đời mình.
Đêm nay có hàng triệu trẻ em sẽ phải ngủ ngoài đường.
Nhưng không có trẻ em nào trong số đó là người Cuba.
Vị lãnh tụ Cuba có một vị trí đặc biệt đối với Việt Nam.
Đối với con đường cách mạng của Việt Nam.
Có lẽ trong lịch sử thế giới từ cổ chí kim.
Chưa có lãnh tụ quốc gia nào như Fidel.
Phát biểu ủng hộ Việt Nam trên gần 100 diễn đàn.
Công khai ở Cuba và trên thế giới liên tục suốt 42 năm.
Trong suốt những năm tháng hoạt động chính trị.
Lãnh đạo phong trào cách mạng Cuba Fidel Castro.
Luôn dành cho đất nước và con người Việt Nam.
Nhiều tình cảm ấm áp, nồng hậu.
Ông từng 3 lần tới thăm Việt Nam vào các năm 1973, 1995 và 2000.
Đặc biệt, tại chuyến thăm đầu tiên đến tỉnh Quảng Bình.
Và tuyến lửa Quảng Trị vào tháng 9 năm 1900.
Đứng trên cao điểm 241 tại Tân Lâm.
Vẫn còn khét mùi thuốc súng.
Chủ tịch Fidel Castro đã có câu nói lịch sử.
Chuyến thăm lịch sử cách đây đúng 45 năm của Chủ tịch Fidel Castro.
Trở thành biểu tượng đẹp đẽ trong quan hệ đặc biệt Việt Nam-Cuba.
Mối quan hệ chưa từng có trong lịch sử quan hệ quốc tế.
Và sẽ tiếp tục phát triển bền chặt, mạnh mẽ hơn nữa.
Phải khẳng định rằng Việt Nam đã luôn ở bên cạnh Cuba.
Trong những tình huống khó khăn nhất.
Sau sự tan rã của Liên bang Xô Viết.
Chính Việt Nam đã hỗ trợ Cuba trong giai đoạn đặc biệt ấy.
Gần đây hơn, khi phải hứng chịu hậu quả thảm khốc của thiên tai.
Thì Cuba cũng chưa bao giờ thiếu sự hỗ trợ về vật chất lẫn tinh thần.
Của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
La Habana cũng luôn nhận được sự ủng hộ của Việt Nam.
Trên các diễn đàn đa phương.
Đặc biệt là khi chúng tôi lên tiếng.
Vì những chính sách bao vây cấm vận kinh tế thương mại.
Của Mỹ. Tổng tư lệnh cách mạng Cuba Fidel Castro qua đời lúc 22 giờ 29 phút ngày 25 tháng 11 năm 2016 giờ Cuba.
Tính tới 2010, Fidel đã được trao tặng 50 huân chương.
và danh hiệu các loại từ hơn 40 quốc gia trên thế giới.
Ngoài Cuba, 11 quốc gia khác cũng tuyên bố quốc tang để tưởng niệm ông.
Tại tang lễ ở Cuba.
Nước đã cử lãnh đạo chính phủ đến viếng ông.